Nhằm tạo điều kiện cho các tổ chức tín dụng giảm lãi suất cho vay, hỗ trợ khách hàng trước ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Ngân hàng Nhà nước đã quyết định hạ một loạt lãi suất điều hành, gồm lãi suất tái cấp vốn, lãi suất chiết khấu và lãi suất cho vay qua đêm trong thanh toán điện tử liên ngân hàng.
Loại lãi suất điều hành được Ngân hàng Nhà nước hạ từ ngày 17 tháng 3 bao gồm lãi suất tái cấp vốn từ mức 6% một năm xuống 5% một năm.
Lãi suất tái chiết khấu từ 4% một năm xuống 3,5% một năm. Lãi suất cho vay qua đêm trong thanh toán điện tử liên ngân hàng và cho vay bù đắp thiếu hụt vốn trong thanh toán bù trừ của Ngân hàng Nhà nước đối với các ngân hàng từ 7% một năm xuống 6% một năm.
Lãi suất thị trường mở OMO giảm từ 4% xuống 3,5%. Trần lãi suất tiền gửi kỳ hạn 1 tháng đến dưới 6 tháng giảm từ 5% xuống 4.
Lãi suất tối đa áp dụng đối với tiền gửi không kỳ hạn và có kỳ hạn dưới một tháng giảm từ 0,8% một năm xuống 0,5% một năm.
Lãi suất tối đa áp dụng đối với tiền gửi có kỳ hạn từ 1 tháng đến dưới 6 tháng tại Quỹ tín dụng nhân dân, tổ chức tài chính vi mô giảm từ 5,5% một năm xuống 5,25% một năm.
Như vậy, phần lớn các lãi suất điều hành đã được giảm từ 50 cho đến 100 điểm phần trăm.
Đây là một mức giảm khá mạnh nhưng được xem là phù hợp với tình hình chung thế giới khi mà ngân hàng trung ương các nước quyết định giảm mạnh tay nhằm hỗ trợ tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp, người dân vay vốn bị thiệt hại do ảnh hưởng của dịch COVID-19.